Tại Hà Nội, sự kiện văn hóa với tên gọi Gió bay, nét dân gian đan hiện đại đã được tổ chức bởi các bạn sinh viên trường Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Đây là cơ hội để những người yêu nét đẹp truyền thống có cơ hội được trải nghiệm và tìm hiểu về giấy gió, loại giấy đã và đang giữ gìn một phần văn hóa Việt.
Gió bay, nét dân gian hiện đại là chuỗi hoạt động bổ ích và thiết thực nhằm nâng cao nhận thức của mọi người về giấy gió và kêu gọi sự chung tay bảo tồn.
Gìn giữ và phát huy những vẻ đẹp độc đáo của loại giấy này trong cuộc sống hiện đại.

Tham gia sự kiện, mọi người có cơ hội được thưởng thức không gian nghệ thuật tràn ngập màu sắc giấy gió.
Từ những bức tranh được vẽ trên nền gió đến những sản phẩm có liên quan đến giấy gió.
Giúp người tham gia có cái nhìn đầy đủ và khách quan hơn về lịch sử, đặc điểm và ứng dụng của thứ giấy vàng 10 trong quá khứ cũng như hiện đại.
Không chỉ được ngắm nhìn, khi đến với sự kiện này, mọi người còn được tự tay làm ra những sản phẩm ứng dụng từ giấy gió.
Đó có thể là khuyên tai, vòng tay, thiệp chúc mừng hay nhiều vật dụng khác nữa.
Hoạt động đã để lại những cảm xúc thú vị cho những người tham dự.
Ngay mấy cái quầy làm đồ thủ công này vì em thích làm đồ handmade. Xong rồi em thích mấy cái đồ khuyên tai nhỏ nhắn xinh xắn này nữa thì em ngồi làm cùng các bạn, em được bạn ở đấy hướng dẫn. Hoa tay này của em làm trong vòng 10 phút thôi ạ. Nguyên liệu của nó là bằng giấy gió, một cái loại giấy thủ công mà mới hôm nay em mới được sờ tận tay.
Chương trình rất là ý nghĩa. Ý nghĩa ở cái điểm là nó khơi gợi lại những cái văn hóa dân gian.
Và đặc biệt là ở trong đây thì có rất nhiều bạn trẻ tới tham gia.
Và có một cái sự cuốn hút nhất định nào đó mà ban tổ chức đã có thể tạo ra cho các bạn trẻ như vậy.
Giúp cho các bạn trẻ.
Là trong vô khối những cái văn hóa hiện đại và rất nhiều sự lựa chọn.
Có thêm một cái sự lựa chọn là trở về với cả nguồn cội và văn hóa dân gian để tìm hiểu về những cái di sản của ông cha.
Trong khuôn khổ chương trình còn có buổi talk show về giấy gió với sự tham gia của các vị khách mời đặc biệt.
Đó là nữ nghệ nhân đầu tiên và duy nhất của làng tranh Đông Hồ.
Bà Nguyễn Thị Oanh, thư pháp sinh Giang Nguyệt Đình và cô gái trẻ đồng sáng lập.
Mò Studio Nguyễn Thị Thúy Hường.
Với chủ đề Chắt chiu dân gian, thổi hồn đương đại.
Talk show chính là lời giải đáp cho những bí mật về giấy gió.
Mang giấy gió đến gần hơn với mọi người.